Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị.
Đời gió đông nam của khối không khí biển tiếp tục đầy ẩm từ biển vào.
Vì thế trong đêm qua và sáng sớm nay ở khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ tiếp tục có mưa to đến rất to.
Riêng một số nơi ở khu vực Nam Đồng bằng Bắc Bộ cũng như Thanh Hóa và Nghệ An có mưa trên 100 mm.
Tuy nhiên thời điểm mưa to nhất đã qua.
Trong ngày hôm nay, đới gió đông nam của khối không khí biển có xu hướng yếu dần.
Vì thế mưa trên các khu vực đều sẽ giảm dần.
Đối với Bắc Bộ, dự báo trong ngày hôm nay mưa chủ yếu còn tập trung ở khu vực ven biển phía đông.
Và vùng đồng bằng như Hải Dương, Nam Định, Ninh Bình, Thái Bình, Hà Nam.
Còn ở khu vực Bắc Trung Bộ là từ Thanh Hóa cho đến Nghệ An.
Nhưng lượng mưa trong ngày hôm nay ở các khu vực này phổ biến chỉ từ 20 cho đến 50 mm.
Cục bộ vẫn có mưa to trên 70 mm.
Mặc dù mưa giảm nhưng trong 2 ngày qua ở Thanh Hóa, Nghệ An đã có mưa rất lớn.
Nên nguy cơ xảy ra lũ quét và trượt lở đất vẫn ở mức cao.
Vì thế người dân khu vực vùng núi các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An cần hết sức lưu ý đề phòng.
Các tỉnh Hà Tĩnh và Quảng Bình trong ngày hôm nay cũng chịu ảnh hưởng của gió đông nam ẩm nhưng yếu hơn.
Nên trời sẽ có mưa nắng gián đoạn.
Với vùng từ Quảng Trị trở vào đến Bình Thuận sẽ có thời tiết tạnh giáo, có nắng.
Đến chiều thì có mưa rào và rông rải rác.
Với diễn biến của thời tiết như vậy, nhiệt độ trong ngày hôm nay ở khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Cũng như các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Hà Tĩnh sẽ giao động trong khoảng từ 29 cho đến 32 độ.
Khu vực phía Tây Bắc Bộ cũng như các tỉnh từ Quảng Bình trở vào đến Bình Thuận có nhiệt độ cao hơn.
Và giao động từ 32 cho đến 33 độ.
Ở phía Nam, gió mùa Tây Nam cũng đã qua giai đoạn hoạt động mạnh nhất.
Những cơn mưa ở Tây Nguyên và Nam Bộ sẽ tập trung về chiều và tối.
Trong ngày mưa giảm, nền nhiệt trong ngày hôm nay ở Nam Bộ và Tây Nguyên cũng có xu hướng tăng nhẹ.
Ở Tây Nguyên nhiệt độ sẽ giao động từ 27 cho đến 30 độ.
Và Nam Bộ duy trì mức nhiệt là từ 29 cho đến 32 độ.
Trên biển trong ngày hôm nay ở khu vực Vịnh Bắc Bộ, vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau.
Cà Mau đến Kiên Giang cũng như là khu vực Vịnh Thái Lan tiếp tục có mưa rào và rông rải rác.
Tầm nhìn xa giảm thấp chỉ còn từ 4 đến 10 km trong mưa.
Tuy nhiên gió trên các vùng biển không còn mạnh nữa.
Ở khu vực phía nam của Biển Đông và vùng biển huyện đảo Trường Sa có gió Tây Nam phổ biến.
Ở mức cấp 4, cấp 5, trong khi ở khu vực phía bắc của Biển Đông có gió đông cấp 4.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.